Công an tỉnh Quảng Bình vừa tổ chức lễ ra quân tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an toàn trật tự.
Bảo vệ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 và Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Thời điểm cuối năm, nhất là dịp Tết Nguyên đán, tình hình an ninh trật tự sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là hoạt động chống phá của các thế lực thù địch và bọn phản động.
Hoạt động của các loại tội phạm tệ nạn xã hội và tai nạn giao thông đã bắt đầu có chiều hướng gia tăng.
Tháng 1 năm 2021 sẽ diễn ra Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Đây là sự kiện chính trị trọng đại của đất nước để chủ động giữ vững an ninh trật tự.
Công an tỉnh Quảng Bình xác định đợt cao điểm này là nhiệm vụ chính trị đặc biệt quan trọng.
Nhằm bảo đảm tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Bảo đảm ổn định tình hình an ninh trật tự, phục vụ cho nhân dân bình yên vui xuân đón Tết.